Sau 3 ngày tích cực khẩn trương điều tra, đến sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Phúc, sinh năm 1997, trú tại xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra và làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này đã lừa đảo vợ của anh Trần Văn Lộc là công nhân bị tử nạn.
Tại sự cố sạt lở ở thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với hình thức gửi tin nhắn và hướng dẫn chị Thảo nhấn vào đường link do đối tượng chuyển.
Để được nhận số tiền ủng hộ là 6 triệu đồng.
Chị Thảo làm theo yêu cầu của người này và sau đó thì phát hiện số tiền trong tài khoản của mình.
Bị mất 100 triệu đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.